Trong khi đó, ở các tỉnh thành phía Nam, cường độ gió mùa Tây Nam bắt đầu giai đoạn giảm cấp.
Nên trong đêm nay cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên cũng đón một ngày cuối tuần với tiết trời dễ chịu.
Nắng nhẹ vào ban sáng và kéo dài đến 14 đến 15 giờ chiều.
Khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ là từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 32 cho đến 34 độ.
Sau 15 giờ chiều, cả hai khu vực sẽ có.
Mưa rào và rông trở lại, nhưng diện mưa ở mức giải rác và lượng mưa thấp dưới 10 mm.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa đêm có mưa rào và dông rải rác.
Ngày mưa ở một vài nơi, gió nam đến đông nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ là từ 26 cho đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
Gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ là từ 27 cho đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố.